Sau 10 ngày ra quân thực hiện cao điểm kiểm soát các vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Ma túy trên các tuyến đường cao tốc. Từ ngày 2 đến ngày 12 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã phát hiện lập biên bản 76 trường hợp vi phạm về ma túy, nồng độ cồn, gồm hai xe khách.
Chín xe tải, 57 xe con, 6 xe đầu kéo và 2 xe mô tô.
Trong số này vi phạm về ma túy phát hiện 20 trường hợp, phạt tiền hơn 700 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 18 trường hợp, tạm giữ 20 phương tiện.
Vi phạm nồng độ cồn có 56 trường hợp, phạt tiền hơn 800 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 48 trường hợp, tạm giữ 56 phương tiện.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền.
Để người dân nâng cao ý thức chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Từ bỏ hành vi sử dụng ma túy, rượu bia khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Tiếp tục tăng cường bố trí lực lượng 24 trên 24 giờ.
Khép kín địa bàn tổ chức kiểm soát về chuyên đề nồng độ cồn, ma túy.
Đặc biệt là vào các khung giờ cao điểm.